Thực hiện kết luận số 79 ngày 16 tháng 6 năm 2020 của Bộ Chính trị, từ ngày 24 đến ngày 29 tháng 8.
Tuần thứ hai đợt 2, Bộ Chính trị tiếp tục làm việc theo nhóm với 12 đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Để cho ý kiến vào dự thảo các văn kiện và những phương án nhân sự cấp ủy trước khi tiến hành Đại hội Đảng bộ.
Nhiệm kỳ 2020-2025 theo tinh thần chỉ thị số 35 ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Nhóm 1 do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Phú Thọ, Tuyên Quang và Hà Nam.
Nhóm 2 do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh, Hòa Bình, Bắc Ninh và Lai Châu.
Nhóm 3 do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư chủ trì.
Đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Ninh Bình, Long An, Bến Tre, Trà Vinh và An Giang. Tham dự các buổi làm việc có đại diện.
nhóm bốn do thủ tướng nguyễn xuân phúc chủ trì đã làm việc với đảng bộ tỉnh phú thọ tuyên quang và hà nam
Những vấn đề quan trọng như chủ đề, kết cấu, đánh giá, nhận định chủ yếu, phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ giải pháp lớn.
Những nội dung cơ bản của báo cáo chính trị đưa vào dự thảo nghị quyết.
Các định hướng lớn nêu trong dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội 13 của Đảng có liên quan trực tiếp đến các đảng bộ.
Đối với dự thảo báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Đảng bộ.
Cho ý kiến chủ yếu về tính nghiêm túc, tính chiến đấu trong tự phê bình và phê bình của cấp ủy.
Về nội dung và phương thức lãnh đạo, những kinh nghiệm tốt, cách làm mới trong lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy.
và nhất là việc thực hiện nhiệm vụ chính trị tại địa phương.
Đối với phương án nhân sự của cấp ủy, cho ý kiến về quá trình chuẩn bị nhân sự, số lượng ban chấp hành.
Ban thường vụ và về tiêu chuẩn, nhất là cơ cấu về độ tuổi, tỷ lệ tuổi trẻ, tỷ lệ nữ, tỷ lệ tái cử.
Căn cứ vào ý kiến kết luận của đồng chí chủ trì hội nghị và ý kiến của các đồng chí Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, các ban bộ ngành trung ương, các đảng bộ sẽ tiếp tục bổ sung, hoàn thiện dự thảo các văn kiện.
Và phương án công tác nhân sự đại hội để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Như vậy, tính đến ngày 29 tháng 8 năm 2020, Bộ Chính trị đã làm việc với 27 trên 67 đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Công tác tổ chức làm việc được các đảng bộ và cơ quan liên quan chuẩn bị nghiêm túc, chú đáo, trách nhiệm cao.
Quán triệt thực hiện tốt chỉ thị số 35 cttu của Bộ Chính trị và các quy định.
Hướng dẫn của Trung ương, các buổi làm việc của Bộ Chính trị với các đảng bộ trong tuần thứ hai, đợt 2 đã bảo đảm tốt các yêu cầu chung.